Vào đêm ngày 28 tháng 11 trên quốc lộ 14 đoạn qua xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe giường nằm chở gần 30 hành khách đang lưu thông trên quốc lộ 14 đã bất ngờ bốc cháy.
Khiến cho toàn bộ hàng hóa và khoang chứa gầm bị thiêu rụi và rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ đêm ngày 28 tháng 11.
Tài xế Bùi Văn Giàu, 33 tuổi, quê ở tỉnh Bình Định, điều khiển xe khách giường nằm trên xe.
Có chở gần 30 hành khách lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn thuộc xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, lửa bất ngờ phát ra từ gầm xe.
Sau đó nhanh chóng lan rộng và bốc cháy dữ dội.
Phát hiện sự việc, nhiều hành khách trên xe hoảng loạn la hét.
Một số hành khách nhanh chí đã báo cho tài xế dừng xe để xuống xe, đồng thời trình báo với cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 4 xe chuyên dụng.
Cùng gần 10 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên vụ cháy cũng làm thiêu rụi toàn bộ hàng hóa và khoang chứa gầm xe.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.